Hiện nay ở tỉnh Quảng Trị có rất nhiều nhà đầu tư đến thuê đất để làm dự án du lịch.
Trong số đó, có không ít nhà đầu tư thuê đất xong không làm gì hoặc xây dựng dang dở.
Gây lãng phí quỹ đất, mất mỹ quan ở các khu du lịch.
Đây là những bất cập mà tỉnh Quảng Trị cần sớm có phương án để tháo gỡ.
Tại khu dịch vụ du lịch Cửa Việt thuộc huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Nơi được nhiều nhà đầu tư đến thuê đất để làm dự án du lịch.
Qua nhiều năm ở khu du lịch vẫn chỉ là những công trình giang dở như thế này.
Thậm chí một số nhà đầu tư chẳng xây dựng gì trên phần đất đã thuê.
Hiện toàn khu du lịch dịch vụ Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị quy hoạch 135 ha.
Đã có 13 nhà đầu tư vào thuê đất đầu tư, trong đó có 7 nhà đầu tư chưa thực hiện đúng cam kết.
Tôi cũng kiến nghị rằng thứ nhất, đối với ủy ban, đối với Sở Tài nguyên Môi trường là tham mưu cho Ủy ban tỉnh để thu hồi các cái dự án mà đã triển khai, đã cấp phép triển khai trên địa bàn để cấp lại cho các nhà đầu tư khác.
Đối với các cái dự án mà kém hiệu quả và các quỹ đất mà chưa được sử dụng.
Thì đề nghị cùng Ủy ban tỉnh là kêu gọi các nhà đầu tư vào để đầu tư.
Để tránh cái việc lãng phí quỹ đất trên địa bàn.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã quy hoạch rất nhiều khu du lịch.
Tuy nhiên đến nay có nhiều khu du lịch không có nhà đầu tư nào.
Ví dụ như khu du lịch Vĩnh Thái 500 ha, khu du lịch Vịnh Mốc đến Cửa Tùng 174 ha. Ngoài ra, một số nhà đầu tư xây dựng dang dở kiểu này đã làm mất mỹ quan cho.
Khu du lịch ở tỉnh Quảng Trị. Chúng tôi phải có cứ 3 tháng một lần, chúng tôi làm một văn bản, thứ nhất là gửi cho họ nhắc nhở, thứ hai là báo cáo với Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Tài nguyên Môi trường. Để.